Tại thành phố Đà Nẵng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác đã đến thăm trường Cao đẳng Công nghệ Thông tin tại làng Đại học Đà Nẵng và trường Đại học Bách khoa thuộc Đại học Đà Nẵng.
Thủ tướng đã giao nhiệm vụ cho các bộ ngành địa phương và Đại học Đà Nẵng cùng phối hợp để khởi động lại dự án, chấm dứt tình trạng quy hoạch treo suốt 20 năm qua.
thủ tướng đã giao nhiệm vụ cho các bộ ngành địa phương và đại học đà nẵng